Ngày 18 tháng 9, các hãng hàng không Việt Nam bắt đầu bay quốc tế.
Song chỉ mới đón khách một chiều từ Việt Nam đi.
Vietnam Airlines cho biết chuyến bay đầu tiên của hãng từ Hà Nội đến sân bay Narita, Tokyo.
Khởi hành hôm nay đã có hơn 100 khách đặt vé.
Vietjet khôi phục đường bay đến Tokyo, Seoul và Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc.
Từ ngày 29 tháng 9 với tần suất một chuyến một tuần.
Bamboo Airways cũng nối lại đường bay Hà Nội Đài Bắc, Đài Loan Trung Quốc.
Từ ngày 29 tháng 9 với tần suất một chuyến một tuần.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Đồng ý chủ trương nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế giữa Việt Nam và một số đối tác.